Bệnh viện Trung ương Huế cho biết là trong số các bệnh nhân nặng chuyển vào điều trị tại nơi đây.
Đến nay thì đã có 3 bệnh nhân COVID-19 xét nghiệm 4 lần đều cho kết quả là âm tính.
Hiện bệnh viện này đang tiếp tục điều trị bệnh lý nền của các bệnh nhân.
Ba trường hợp âm tính lần thứ tư gồm bệnh nhân số 476, bệnh nhân 507 và bệnh nhân 520.
Trong số 3 bệnh nhân có kết quả âm tính lần thứ tư sẽ có hai người phải ở lại chạy thận nhân tạo.
Còn bệnh nhân số 523 chuyển đến từ tỉnh Quảng Nam do khu vực nhà của bệnh nhân đang bị phong tỏa.
Người thân đang trong thời gian cách ly tập trung nên tạm thời bệnh nhân xin được ở lại bệnh viện.
Đến thời điểm hiện tại, có 12 trường hợp dương tính với covid mười chín từ Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Trị.
Đều là các bệnh nhân có bệnh nền nặng, rất nặng chuyển đến đang được điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Ngoài 3 bệnh nhân có kết quả 4 lần âm tính kể trên, còn có bệnh nhân số 452 hai lần âm tính, các bệnh nhân 400.
Và 484 đều đã có kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính với virus SARS-CoV-2.